Hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc sáng hôm nay, ngày 11 tháng 5 tại thủ đô Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình ngày làm việc thứ nhất.
Sau đây là thông cáo ngày làm việc thứ nhất của kỳ họp.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng họp phiên khai mạc tại hội trường.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư báo cáo xin ý kiến Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về chương trình hội nghị lần thứ 12 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đọc tờ trình của Bộ Chính trị về tổng kết công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Và các phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Tờ trình của Bộ Chính trị về tổng kết việc phân bổ đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10.
Và xây dựng tiêu chuẩn, cơ cấu, số lượng và dự kiến phân bổ đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đọc tờ trình của Đảng đoàn Quốc hội.
Về đề án phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Sau đó Trung ương về tổ nghiên cứu tài liệu.
Buổi chiều, Trung ương làm việc tại tổ, thảo luận về tổng kết công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Và phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, về tổng kết việc phân bổ đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10.
Và xây dựng tiêu chuẩn, cơ cấu, số lượng và dự kiến phân bổ đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.